Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và 2 ngày tới, tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn duy trì mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng là 25 ba mươi bốn độ.
Dự báo khoảng từ đêm ngày 16, khi hội tụ gió và rãnh áp thấp hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa rông tại đây sẽ tăng mạnh trở lại.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, cùng với nền nhiệt độ sẽ giảm đi đôi chút.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Với mức nhiệt trưa chiều là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó từ đêm ngày 16 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng lên cả về diện và lượng.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Lui xuống các tỉnh miền Trung, thời tiết trong 3 ngày tới.
Chủ yếu là ít mưa, nắng nóng gay gắt được dự báo là sẽ tiếp diễn.
Tại khu vực từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 34 ba mươi bảy độ.
Chỉ riêng Thanh Hóa, mức nhiệt trưa chiều.
giao động ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Nắng nóng tại Trung Bộ có thể còn kéo dài.
Nên người dân tại đây cần chủ động có biện pháp tránh nắng.
Cũng như là đề cao cảnh giác với cháy nổ, hỏa hoạn rất dễ xảy ra.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là ít mưa và có nắng nóng gây gắt.
Với mức nhiệt cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Chỉ riêng khu vực Bình Thuận, nhiệt độ ở mức là 30 đến 33 độ.
Nắng nóng kéo dài kết hợp với độ ẩm thấp.
Nên nguy cơ xảy ra hỏa hoạn cháy nổ bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Ngoài ra nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức.
Do vậy, cần tránh tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Trong thời đoạn 3 ngày tới, tại khu vực vùng cao Tây Nguyên.
Sẽ có mưa rào và rải rác có rông.
Thời gian có mưa tập trung về lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Ban ngày thì sẽ có những khoảng nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất tại đây là 29 ba mươi hai độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông thì cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 34 độ.